Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều nay 17 tháng 8, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về quan điểm của Việt Nam liên quan đến việc Bộ Ngoại giao Mỹ có báo cáo về tự do tôn giáo ở Việt Nam, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm các quyền tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Điều này thì được ghi rõ ở trong hiến pháp và pháp luật của Việt Nam và được bảo đảm, tôn trọng, thực thi trên thực tế.
Bên cạnh đó, các phóng viên rất quan tâm tới việc Việt Nam mới nhập một lô tên lửa từ Ấn Độ, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ đã và đang.
Phát triển tích cực trên nhiều lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, giáo dục và an ninh quốc phòng.
Hợp tác an ninh quốc phòng giữa hai nước thì đóng góp thiết thực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực cũng như trên toàn thế giới.
Việc mua sắm các trang thiết bị quốc phòng của Việt Nam là phù hợp với chính sách quốc phòng hòa bình, tự vệ và là việc làm bình thường để bảo vệ đất nước.